Từ số báo ra ngày 18 tháng 10 đến số báo ra ngày 24 tháng 10 năm 2015.
Báo Nhân dân đã đăng loạt bài gồm 7 kỳ có tiêu đề chung là.
Những con nợ của nền kinh tế.
Trong những chương trình trước, chúng tôi đã điểm mặt ba con nợ thuộc vào hàng khủng là.
Nhà máy sơ sợi Đình Vũ và các nhà máy bioethanol tại Phú Thọ, Quảng Ngãi và Bình Phước.
Thuộc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam, tên gọi tắt là PVN.
Các nhà máy DAP Đình Vũ, DAP Lào Cai, Đạm Hà Bắc và Đạm Ninh Bình thuộc Tập đoàn Hóa chất Việt Nam.
Chương trình hôm nay xin tiếp tục điểm mặt một con nợ khác là.
Nhà máy bột giấy Phương Nam tại Long An.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bài thứ tư có tiêu đề.
Nhức nhối khối u hàng nghìn tỷ.
Tháng 3 năm 2006, sau 2 năm xây dựng.
Nhà máy bột giấy Phương Nam tại xã Thuận Nghĩa Hòa, huyện Thạnh Hóa, Long An.
Đi vào vận hành thử nghiệm và thất bại.
từ bấy đến nay
nhà máy bột lấy phương nam tại xã thuận nghĩa hòa huyện thạnh hóa long an
Luôn trong cảnh trùm mền.
Công nghệ không phù hợp, không thể khắc phục khiếm khuyết.
Đồng nghĩa với việc hơn 3.400 tỷ đồng đầu tư vào nhà máy.
Đã bị đốt thành cho.
Bột giấy Phương Nam có công suất 100.000 tấn bột giấy một năm.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp và vận tải.
Thời điểm đó là công ty đầu tư phát triển giao thông vận tải.
Thuộc Tổng công ty Xây dựng Công trình Giao thông 6.
Làm chủ đầu tư với tổng vốn 1.487 tỷ đồng.
Theo đề nghị của Bộ Tài chính.
Dự án được chính phủ bảo lãnh khoản vay 67 triệu euro.
Từ một ngân hàng của Cộng hòa Pháp.
Nhà máy sử dụng công nghệ PRC APMP.
Thiết bị được chế tạo đồng bộ mới 100%.
Hình thức triển khai là chìa khóa trao tay.
Phương án khả thi của dự án tính toán thời gian hòa vốn gần 10 năm 8 tháng.
Đây là dự án lớn ở vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Được hy vọng là động lực thúc đẩy tăng trưởng trong khu vực.
Đầu năm.
Nhà máy được khởi công rình rang.
Lãnh đạo công ty phát biểu chắc nịch.
Nhà máy sẽ sản xuất ra loại bột giấy tốt nhất Việt Nam.
Tương đương chất lượng châu Âu.
Tuy nhiên cần phải nói thêm rằng.
Tracodi là công ty chuyên về xây dựng các công trình giao thông.
Xuất khẩu lao động.
Hoàn toàn ngoại đạo với lĩnh vực sản xuất giấy.
tháng mười một năm hai nghìn bảy
Tracodi quyết định điều chỉnh tổng mức vốn đầu tư lên 2.286 tỷ đồng.
Nhưng dự án vẫn rơi vào cảnh thiếu vốn.
Tháng 6 năm 2000.
Theo quyết định 731 QD TTT của Thủ tướng Chính phủ.
Dự án được chuyển đổi chủ đầu tư.
Từ Tracodi sang Tổng Công ty Giấy Việt Nam Vinapaco.
Sau đó tiếp tục điều chỉnh tổng mức đầu tư lên hơn 3.400 tỷ đồng.
Tại thời điểm chuyển đổi.
Tracodi chỉ mới thực hiện được 35% giá trị xây lắp nhà máy sản xuất chính.

Khu xử lý nước thải đạt 40.

Khu nhà ở công nhân 30.
Tỷ đồng.
Trong khi đó, tiến độ chi tiền thiết bị cho nhà thầu Andrich.
Được thực hiện nhanh kinh ngạc.
Thanh toán toàn bộ giá trị hợp đồng mua sắm thiết bị.
Với số tiền gần 57,1 triệu euro.
Thời điểm đó, Bộ Tài chính được yêu cầu.
Tiếp tục cho chủ đầu tư vay từ quỹ tích lũy trả nợ nước ngoài.
Để thanh toán nợ gốc và lãi vay trong 2 năm.
Tổng cộng 18,9 triệu euro.
Theo chỉ đạo, Vinapaco phải nhận nợ bắt buộc với Bộ Tài chính.
Và trả nợ trong thời gian tối đa 5 năm.
Thời gian dự kiến từ khi dự án hoàn thành.
Nhà máy đi vào hoạt động và có nguồn thanh toán.
Xong, dù đã quá thời hạn này.
Nhà máy vẫn chưa trả nổi một đồng tiền nợ.
Khi nhà máy chạy thử có tài.
Nguyên liệu đay không phù hợp công nghệ sản xuất.
Cả hệ thống dây chuyền luôn trong tình trạng trục chặt.
Khâu chế biến nguyên liệu đầu vào cho chu trình sản xuất.
Là công đoạn chặt mảnh bị lỗi, không đạt yêu cầu.
Theo lý giải của Bộ Công Thương.
Nhà máy bột giấy Phương Nam đầu tư trang thiết bị mới.
Có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Nhưng được nhà thầu cải tiến từ dây chuyền sử dụng nguyên liệu gỗ.
Thành dây chuyền sử dụng đay cho phù hợp vùng nguyên liệu ở Long An.
Kiểu dây chuyền, dâu ông nọ cắm cằm bà kia.
Lần đầu được lắp đặt để sản xuất tại Việt Nam.
Còn trên thế giới chưa có dây chuyền nào tương tự.
Đã đưa lại hậu quả tai hại.
Khi chạy thử có tài.
Dây chuyền phát sinh sự cố, khiếm khuyết, không thành công.
Vinapaco năm lần bảy lượt mời chuyên gia nước ngoài.
Lẫn cầu cứu các đơn vị lĩnh vực cơ khí và công nghiệp giấy Việt Nam.
Tham gia khắc phục sự cố.
Đồng thời, Viện Công nghệ Giấy và Cellulo.
Cũng dày công nghiên cứu, điều chỉnh về công nghệ và nguyên liệu.
Thay cây đay bằng gỗ tràm cừ.
Tuy nhiên, các chuyên gia trong nước cũng như nước ngoài.
Đều lắc đầu, bó tay trước công nghệ thuộc dạng.
Độc bảng A của nhà máy.
Không có cách nào chữa trị.
Bản thân chuyên gia của nhà thầu Anderic.
Cũng không cam kết việc dây chuyền sản xuất ra sản phẩm cuối cùng.
Trong khi máy móc thiết bị theo hợp đồng đã ký.
Không có thiết bị dự phòng thay thế.
Nếu tiếp tục thực hiện dự án.
Cần phải chuẩn bị.
Hơn 70 tỷ đồng vốn chạy thử.
Vốn đầu tư còn thiếu.
Hơn 636 tỷ đồng trường hợp sử dụng nguyên liệu đay.
Gần 1.300 tỷ đồng nếu sử dụng gỗ tràm cừ.
Chưa tính tới gần 630 tỷ đồng vốn lưu động.
Các khoản vay bù đắp chi phí phát sinh hàng năm.
Hơn 450 tỷ đồng nếu trích khấu hao.
Với bài toán kinh tế này.
Nhà máy không có khả năng thu hồi vốn.
Bên cạnh đó.
Nhà máy tiêu hao nguyên liệu lớn.
Và các chỉ tiêu sai lệch quá xa.
So với khi lập dự án.
Giá mua đay thời điểm nhà máy hoạt động.
Ở mức 850 đồng một kg.
Thay vì mức 180 đồng một kg.
Như khi lập dự án.
Chưa kể giống đay được trồng năng suất thấp.
lượng đay mua được trong hai năm hai nghìn mười hai hai nghìn mười ba
Thậm chí chỉ đủ cho nhà máy chạy trong 14 ngày.
Giả dụ trong trường hợp thuận lợi nhất.
Nguyên liệu đủ 12 tháng vận hành.
Và có vốn lưu động.
Trên mỗi tấn sản phẩm của dây chuyền.
Vẫn đẻ khoản lỗ 4,6 triệu đồng.
Toàn bộ hơn 11 tấn đay nguyên liệu.
Đã thu mua của nông dân được lưu kho.
Biến thành thức ăn cho chuột bọ côn trùng.
Và đã bị mục nát, hư hỏng.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Long An.
Sau khi dự án khởi công.
Tỉnh đã phát động nông dân trồng đay nguyên liệu.
Với diện tích gần 9.000 hectare tại ba huyện.
Bờ xôi ruộng mật, khu vực Đồng Tháp Mười.
Gồm Thạnh Hóa, Mộc Hóa và Tân Thạnh.
Diện tích quy hoạch đến năm hai nghìn.
Lên hơn 15 ha.
Vấn đề phát triển vùng nguyên liệu quy mô lớn.
Được xem là khâu phức tạp khó khăn nhất.
Đối với các dự án nhà máy bột giấy.
Nhưng đã được chính quyền địa phương.
Vận động người dân đầu tư thành công.
Tuy nhiên thật tiếc là dự án gặp trục trặc.
Nên chủ đầu tư thu mua nguyên liệu.
Không theo đúng cam kết ban đầu.
Và giá mua của nhà máy không bảo đảm.
Cuộc sống của người trồng đay.
Trong năm 2007 và hai nghìn.
Tracodi ký hợp đồng trồng đay nguyên liệu.
Với nông dân hai huyện Thạnh Hóa và Mộc Hóa.
Khoảng 450 ha.
Chỉ chiếm 5% diện tích đay cả vùng.
Đến ngày thu hoạch, công ty thu mua.
Hơn 10.600 tấn đay tươi.
Và hơn 655 tấn đay sợi.
Địa bàn huyện Thạnh Hóa.
Do điều kiện thổ nhưỡng thuận lợi.
Trước đây cây đay phát triển rất nhiều.
Năm 2007, diện tích trồng đay của huyện.
Có lúc lên đến hơn 4.900 hectare.
Đến năm 2013, đầu ra thiếu ổn định.
Diện tích trồng đay giảm chỉ còn 70 hectare.
Chính quyền huyện đành phải vận động người dân.
Chuyển sang trồng lúa hai vụ.
Hoặc sen canh cá đồng.
Từ khi chuyển sang trồng lúa hai vụ.
Kinh tế nhiều hộ gia đình phát triển.
Xóa nghèo bền vững tại địa phương.
Bây giờ nhắc chuyện trồng đay xưa kia.
Bà con nông dân trong vùng.
Ai cũng lắc đầu, ngao ngán.
Nông dân Lê Văn Rồi.
Ở xã Thạnh Phước, huyện Thạnh Hóa.
Từng có hơn 20 năm trồng đay.
Trên diện tích 15 hectare cho biết.
Khi nhà máy bột giấy Phương Nam.
Đầu tư xây dựng.
Nông dân chúng tôi rất mừng.
Vì có nơi tiêu thụ ổn định, giá cả hợp lý.
Tuy nhiên, hy vọng bao nhiêu.
Thì thất vọng bấy nhiêu.
Nhà máy chưa đi vào hoạt động.
Đã ngưng miết đến giờ đã hơn 8.
Năm. Chúng tôi.
Chuyển sang trồng lúa.
Thu lãi gấp 10 lần trồng đay.
Mỗi hectare lúa đạt 7 tám tấn một vụ.
Sau khi trừ chi phí.
Thu lãi mỗi hectare hơn 15 triệu đồng một vụ.
Ông Nguyễn Thành Được.
Ngụ cùng xã Thạnh Phước.
Cũng chia sẻ.
Nhà máy bột giấy hoạt động không hiệu quả.
Nhiều người dân trồng đay rơi vào cảnh lao đao.
Trong cái khó ló cái khôn.
Nhà tôi quyết định chuyển 7 hectare đất trồng đay.
Sang nuôi cá chê, cá lóc.
Cuộc sống thay đổi hẳn.
Năng suất cá nuôi đạt 3 bốn tấn một hectare.
Sau khi trừ chi phí.
Bỏ túi 20 đến 25 triệu đồng một hectare.
Ông Đào Văn Hùng.
Chủ tịch Hội nông dân thị xã Kiến Tường nói.
Thấy nhà máy bột giấy Phương Nam.
Khởi công xây dựng.
Người dân trồng đay rất háo hức.
Thế nhưng khi vận hành sản xuất không thành công.
Thì mọi hy vọng cũng tắt ngấm.
Để xoay sở cuộc sống.
Nông dân phải chuyển đổi sang trồng lúa.
Nuôi thủy sản.
Đúng là trong cái rủi có cái may.
Nhà máy không sản xuất được.
Nên vùng Đồng Tháp Mười.
Cũng khỏi lo ô nhiễm.
tháng bốn năm hai nghìn mười bốn
Sau nhiều lần rà soát đánh giá kỹ.
Bộ Công Thương buộc phải báo cáo chính phủ.
Kiến nghị cho phép Vinapaco.
Dừng đầu tư, tiến hành tái cơ cấu.
Toàn bộ dự án.
Do công nghệ thiết bị, nguyên liệu, thị trường.
Hiệu quả kinh tế không đạt mục tiêu đề ra.
Ngày 12 tháng 5 năm 2000.
Thủ tướng Chính phủ.
Đã đồng ý đề nghị của Bộ Công Thương.
Về việc dừng đầu tư.
Nhà máy bột giấy Phương Nam.
Đồng thời giao Bộ Công Thương, Bộ Tài chính.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh Long An.
Xây dựng phương án xử lý dự án.
Thanh lý, nhượng bán.
Trình Chính phủ xem xét, quyết định.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Công Thương yêu cầu Vinapaco.
Xây dựng các phương án xử lý.
Gắn với việc cổ phần hóa Vinapaco.
Theo nhận định của nhiều chuyên gia.
Thiết bị công nghệ nhà máy sử dụng.
Quá lạc hậu nên dứt khoát phải thanh lý.
Dây chuyền cũng như nhà máy này.
Không thể cố đấm ăn xôi.
Bởi càng làm càng lỗ.
Không khắc phục nổi ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên, nhà đầu tư nào.
Quan tâm mua lại nhà máy này.
Sẽ rất e ngại vì phải.
Tiếp nhận khối nợ hàng nghìn tỷ đồng.
Theo một số liệu quyết toán đã được kiểm toán.
Tính đến thời điểm 31 tháng 12.
Dự án đã được giải ngân 3.000 tỷ đồng.
Vượt gấp hai lần.
Tổng mức đầu tư ban đầu.
Dù nhà máy đã dừng hoạt động 3 năm.
Nhưng đang treo khoản nợ.
Lên tới gần 2.652 tỷ đồng.
Và không tìm đâu ra nguồn trả.
Đến nay Thủ tướng.
Vẫn chưa phê duyệt.
Phương án xử lý tài chính của nhà máy.
Trao đổi ý kiến với chúng tôi.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Long An.
Lê Tấn Dũng cho biết.
Nhà máy bột giấy Phương Nam.
Tuy xây dựng trên địa bàn tỉnh Long An.
Nhưng do Bộ Công Thương quản lý.
Trước tình trạng nhà máy trùm mền nhiều năm.
Tỉnh đã đề nghị Bộ Công Thương xem xét.
Có phương án chuyển đổi công năng dự án.
Nhà đầu tư nào.
Đến Long An tìm hiểu cơ hội hợp tác đầu tư.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng giới thiệu.
Nhưng chưa doanh nghiệp nào.
Chịu gật đầu.
Thế nên ở đất phương Nam.
Nhà máy bột giấy Phương Nam vẫn trong tình trạng.
Chùm mền dài dài, chờ thanh lý.
Với khối nợ khổng lồ.
Một báo cáo của Bộ Công Thương cho biết.
Theo số liệu quyết toán đã được kiểm toán.
tại thời điểm ba mươi một mười hai hai nghìn mười năm
Dự án nhà máy bột giấy Phương Nam.
Nợ dài hạn.
Tới 2.426 tỷ đồng.
Và nợ ngắn hạn gần

cuối tháng năm năm hai nghìn mười sáu
Khi xem xét cổ phần hóa.
Vinapaco, Thủ tướng Chính phủ.
Đã cho phép kéo dài 6 tháng.
Tính từ thời điểm xác định giá trị doanh nghiệp.
Đến thời điểm bán cổ phần lần đầu.
Của Vinapaco để có thêm thời gian.
Xử lý tồn tại dự án nhà máy bột giấy Phương Nam.
Dự án này.
Được xem là một trong những.
Thí dụ thất bại của trào lưu.
Doanh nghiệp nhà nước đầu tư tràn lan.
Đầu tư ngoài ngành thiếu chiến lược.
Để lại hệ lụy vô cùng khó xử.
Cho chính phủ và các bộ ngành.
Quý vị và các bạn.
Và theo dõi bài thứ tư có tiêu đề.
Nhức nhối khối u hàng nghìn tỷ.
Trong loạt bài gồm 7 kỳ.
Có tiêu đề chung là.
Những con nợ của nền kinh tế.
Do nhóm phóng viên báo Nhân dân thực hiện.
Bài đăng trên báo Nhân Dân.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình tiếp sau.